Ngày 12 tháng 10, Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Tú, 40 tuổi và bị cáo Nguyễn Thanh Bình, 48 tuổi.
Cùng ngụ khóm 8 phường 6 về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào ngày 5 tháng 8, khi thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6.
Thành phố Trà Vinh phối hợp tổ công tác của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Ở khóm 7 phường 6 giữ gìn an ninh trực tự phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thì Tú và Bình là hai anh em ruột đi vào bệnh viện.
Lúc này Tú liên tục chửi bới la lối, đạp ngã các bản báo hiệu và xin quà từ thiện.
Nhưng không được nên tiếp tục la lớn gây mất an ninh trật tự.
Phát hiện sự việc, thiếu tá Đạt đã nhắc nhở, yêu cầu Tú giữ trật tự.
Và mời ra khỏi khu vực bệnh viện.
Tuy nhiên Tuất không chấp hành mà tiếp tục có lời lẽ thô tục xúc phạm.
Đe dọa dùng vũ lực đối với lực lượng công an.
Khi thiếu tá Đạt yêu cầu Tú ra khỏi bệnh viện.
Thì Tú và Bình liên tục xông đến đánh thiếu tá Đạt.
Riêng Bình ở đoạn cây sắt hung hăng truy đánh nhưng đã được can ngăn.
Ngay sau đó Tú và Bình bị lực lượng công an bắt giữ.
Bước đầu cả hai thừa nhận hành vi phạm tội.
Rất may thiếu tá Đạt không bị thương nặng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Trà Vinh.
đã tuyên phạt với mức án hai năm sáu tháng tù giam đối với tú
và một năm sáu tháng tù giam đối với bình